Tại thành phố Huế, đoàn công tác Ban chỉ đạo 182, Ban chấp hành Trung ương Đảng tổ chức hội nghị lần thứ nhất.
Tổng kết 10 năm thực hiện kết luận 48 của Bộ Chính trị khóa 10 về xây dựng, phát triển tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và đô thị Huế đến năm 2020 do Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình làm trưởng đoàn.
Kết luận số 48 của Bộ Chính trị về xây dựng phát triển tỉnh Thừa Thiên Huế và đô thị Huế đến năm hai nghìn.
Với phương hướng chính, xây dựng Thừa Thiên Huế trở thành thành phố trực thuộc Trung ương, là trung tâm của khu vực miền Trung.
Và một trong những trung tâm lớn đặc sắc của cả nước về văn hóa, du lịch, khoa học công nghệ, y tế chuyên sâu.
Và giáo dục đào tạo đa ngành đa lĩnh vực chất lượng cao.
Phần đầu đến năm 2020, Thừa Thiên Huế xứng tầm là trung tâm đô thị cấp quốc gia, khu vực và quốc tế.
Một trong những trung tâm kinh tế, văn hóa, khoa học công nghệ, y tế, đào tạo lớn của cả nước và khu vực.
Bên cạnh những nỗ lực của địa phương trong 10 năm qua, đồng chí Nguyễn Văn Bình cũng lưu ý.
Việc đánh giá và tổng kết cần khách quan và được đặt trong một tổng thể thống nhất.
với các kết luận của Bộ Chính trị và nghị quyết của tỉnh.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đề cập tới sự cần thiết của một nghị quyết của Bộ Chính trị.
về xây dựng và phát triển tỉnh đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Nghị quyết này phải có những điểm mới khác biệt so với các kết luận đã được ban hành.